Kỷ niệm 60 năm ngày ra đời tác phẩm Đạo đức cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tổ chức Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia 60 năm tác phẩm đạo đức cách mạng, giá trị lý luận và thực tiễn.
Đối với công tác xây dựng Đảng hiện nay.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đồng chí Lê Quốc Lý, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chủ trì hội thảo.
Phát biểu đề dẫn và khai mạc hội thảo, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nêu rõ.
Sau khi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp thắng lợi, miền Bắc bắt tay vào xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Miền Nam tiếp tục đấu tranh để thống nhất nước nhà.
Ở thời điểm đó bắt đầu xuất hiện những bất cập, hạn chế trong công tác cán bộ.
Nguy cơ suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống bắt nguồn từ chủ nghĩa cá nhân.
Có thể gây phương hại to lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Xuất phát từ thực tế đó, tháng 12 năm 1958, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết tác phẩm Đạo đức cách mạng.
Hội thảo là dịp để nhận thức sâu sắc hơn ý nghĩa lịch sử to lớn.
Và giá trị lý luận, thực tiễn sâu sắc của tác phẩm, của tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Đối với công tác xây dựng Đảng và công tác cán bộ hiện nay.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung phân tích, làm rõ giá trị to lớn về lý luận và thực tiễn của tác phẩm.
Và khẳng định đó là chỉ dẫn quý báu về nhận diện nguyên nhân dẫn tới suy thoái trong đội ngũ.
Trong tác phẩm, Bác đã phân tích rất rõ nguyên nhân của mọi cái tiêu cực, hư hỏng của một số cán bộ đảng viên.
Đấy chính là chủ nghĩa cá nhân.
Từ đó, người nêu ra.
Muốn giữ được đạo đức cách mạng để làm cho Đảng mạnh lên thì phải đấu tranh phòng chống chủ nghĩa cá nhân.
Bởi như lời người dạy, chủ nghĩa cá nhân là một kẻ thù hung ác của chủ nghĩa xã hội.
Có ba kẻ thù đấy: chủ nghĩa tư bản đế quốc, cái thói xấu ở trên đường.
Xã hội cũ để lại và chủ nghĩa cá nhân.
Thế cho nên cái mục tiêu hiện nay mà phấn đấu để chống chủ nghĩa cá nhân.
Làm cho Đảng trong sạch vững mạnh như nghị quyết Trung ương 4 khóa.

Đó là chính từ cái nền tảng của cái tác phẩm Đạo đức cách mạng của Bác Hồ năm 1958.
Những chỉ dạy đó trong tác phẩm Đạo đức cách mạng vẫn vẹn nguyên tính thời sự.
Và có ý nghĩa to lớn trong công tác xây dựng Đảng và công tác cán bộ hiện nay.
Thế thì tất cả những cái thành công và thất bại của những cái cán bộ đảng viên trong xã hội hiện nay.
Thì đều chứng tỏ là những cái ý kiến của Bác Hồ.
Trong tác phẩm Đạo đức Cách mạng là rất đúng đắn.
Nó đúng đắn cho mỗi người cán bộ đảng viên phấn đấu.
Và nó là định hướng để cho là Đảng ta là phải tăng cường xây dựng Đảng về mặt đạo đức.
Coi đạo đức cách mạng là một nhân tố quyết định sự trong sạch và vững mạnh của một đảng cầm quyền.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn